Thưa quý vị, thời gian gần đây cùng với việc thiết lập trạng thái bình thường mới trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Hàng nghìn người lao động đã trở lại làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Lợi dụng sự chủ quan sơ hở của người dân, một số đối tượng đã gia tăng hoạt động trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Cuối tháng 9, tại khu công nghiệp Yên Bình, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Xảy ra liên tiếp 4 vụ cướp giật tài sản, nạn nhân hầu hết là công nhân trong các công ty doanh nghiệp thuộc khu công nghiệp.
Qua công tác nghiệp vụ, các trinh sát phát hiện hai nhóm đối tượng nghi vấn, tiến hành triệu tập đấu tranh với các đối tượng.
Xác định Nguyễn Công Hậu và Ma Công Dương gây ra 3 vụ cướp giật tài sản, Mai Thanh Hải gây ra một vụ cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận toàn bộ hành vi cướp giật tài sản.
Theo đó, từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 23 tháng 9, hai đối tượng đã thực hiện 11 vụ cướp giật tài sản.
Một vụ trộm cắp tài sản tại các địa bàn Định Hóa, Phú Lương, Thái Nguyên, Phổ Yên.

gây thiệt hại khoảng bốn trăm năm mươi triệu đồng tại một công ty thuộc khu công nghiệp sông công i
theo đại diện công ty qua kiểm kê tài sản trong khoảng thời gian từ mùa một tháng sáu đến ngày mùa một tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
công ty phát hiện bị mất nhiều màn hình linh kiện điện thoại gây thiệt hại lớn cho công ty
Công an thành phố Sông Công vừa đấu tranh làm rõ vụ trộm cắp tài sản gây thiệt hại khoảng 450 triệu đồng tại một công ty thuộc khu công nghiệp Sông Công 1.
Theo đại diện công ty, qua kiểm kê tài sản, trong khoảng thời gian từ mùng 1 tháng 6 đến ngày mùng 1 tháng 10 năm 2021.
Công ty phát hiện bị mất nhiều màn hình, linh kiện điện thoại, gây thiệt hại lớn cho công ty.
Theo trình báo công ty là sự mất trộm tài sản đến thời điểm phát hiện ra nó rơi vào.

Hàng hóa mất thì nó nhiều loại hàng hóa, linh kiện điện thoại và nó không có đặc điểm riêng, không có mã số, không có số đăng.
theo đại diện công ty qua kiểm kê tài sản trong khoảng thời gian từ mùa một tháng sáu đến ngày mùa một tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
Người quản lý và nhân viên của công ty gồm Trần Anh Tú, trưởng bộ phận kiểm tra chất lượng hàng hóa xuất xưởng.
Nguyễn Tất Bình và Nguyễn Thị Tuyết Mai, chủ nhiệm sản xuất của xưởng 2.
Nguyễn Ngọc Sơn và Trần Thị Trang là nhân viên của công ty.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 19 vụ trộm cắp tài sản.
Với số lượng 474 màn hình điện thoại các loại, tổng trị giá khoảng 450 triệu đồng.
Vụ án trên cũng chỉ là một trong 12 vụ trộm cắp tài sản mà công an thành phố Sông Công triệt phá từ đầu năm đến nay.
Qua những vụ án cho thấy tội phạm xâm phạm sở hữu đang có dấu hiệu dịch chuyển trở lại địa bàn khu cụm công nghiệp.
Để giảm thiểu những vụ việc và thiệt hại có thể xảy ra tại địa bàn khu cụm công nghiệp.
Sớm phục hồi sản xuất, phát triển kinh tế xã hội.
Các doanh nghiệp và người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động có các phương án quản lý, bảo vệ tài sản.
Tích cực phối hợp với cơ quan công an trong quá trình điều tra làm rõ các vụ án.